Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ để nghe Hội đồng tiền lương.
Báo cáo và thảo luận để trình Bộ Chính trị về xây dựng chế độ chính sách tiền lương mới.
Theo nghị quyết số 27, từ năm 2021 sẽ bãi bỏ mức lương cơ sở và áp dụng mức lương cụ thể.
Đối với cán bộ công chức viên chức. Mức lương cụ thể này sẽ được tính căn cứ theo vị trí việc làm.
Của từng đối tượng. Như vậy là từ năm 2021 sẽ có 5 bảng lương mới dành cho cán bộ công chức viên chức.
Cụ thể, một bảng lương chức vụ áp dụng đối với cán bộ công chức viên chức giữ chức vụ lãnh đạo.
Một bảng lương chuyên môn nghiệp vụ theo ngạch công chức và chức danh nghề nghiệp viên chức áp dụng.
Chung đối với công chức viên chức không giữ chức danh lãnh đạo, ba bảng lương đối với lực lượng vũ trang.
Gồm một bảng lương sĩ quan quân đội, sĩ quan, hạ sĩ quan nghiệp vụ công an, theo chức vụ chức danh.
Và cấp bậc quân hàm hoặc cấp hàm, một bảng lương quân nhân chuyên nghiệp chuyên môn kỹ thuật công an.
Một bảng lương công nhân quốc phòng, công nhân công an, trong đó giữ tương quan tiền lương của lực lượng vũ trang.
So với công chức hành chính như hiện nay.
Như vậy, so với hệ thống bảng lương hiện hành tại Nghị định số 204 năm 2004 của Chính phủ.
Hệ thống bảng lương mới sẽ không còn bảng lương cho chuyên gia cao cấp, bảng lương của cán bộ chuyên trách.
Ở xã phường thị trấn và bảng lương nhân viên thừa hành phục vụ trong các cơ quan nhà nước.
Và các đơn vị sự nghiệp của nhà nước.
Hiện nhiều bộ ngành vẫn còn có các ý kiến khác nhau về lĩnh vực và ngành của mình.
Do vậy, tại cuộc họp, nhiều ý kiến cho rằng nên lùi thời gian điều chỉnh tăng lương.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021 để có thời gian xem xét.
Để tiến hành đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó hai giải pháp mang tính đột phá căn cơ nhất là phải sắp xếp tinh giản bộ máy.
Giảm biên chế số lượng người hưởng lương từ ngân sách.
Ý kiến này cũng được người dân đồng tình ủng hộ.
Bên cạnh đó thì một số ý kiến cho rằng sau Covid-19.
Thì việc cần làm hơn là tập trung nguồn lực để khôi phục lại sản xuất kinh doanh.